Chiều qua ngày 27 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ký quyết định cho bà Huỳnh Thu Hà thôi giữ chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hóa An, thành phố Biên Hòa vì thực hiện chưa tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, bà Huỳnh Thu Hà thôi giữ chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hóa An, được điều động đến công tác tại Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao thành phố Biên Hòa.
Nguyên nhân điều động bà Hà khỏi chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường bởi trong hơn một tháng qua, với cương vị người đứng đầu quản lý nhà nước tại địa phương, bà Hà chưa thực hiện tốt công tác chỉ đạo, điều hành thực hiện phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn, để dịch bệnh trên địa bàn phát sinh nhiều, không có biện pháp xử lý cũng như không về xuất với cấp trên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa cũng đã ký quyết định điều động ông Dương Minh Sang, Phó trưởng phòng Nội vụ thành phố Biên Hòa, giữ chức vụ quyền Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hóa An từ ngày 27 tháng 7.
Thành ủy thành phố Biên Hòa cũng quyết định cho bà Huỳnh Thu Hà thôi giữ chức Phó Bí thư Đảng ủy phường Hóa An và chỉ định ông Dương Minh Sang giữ chức vụ Phó Bí thư Đảng ủy phường Hóa An nhiệm kỳ.
Tính đến chiều ngày 27 tháng 7, phường Hóa An là đơn vị có số ca dương tính cao nhất thành phố Biên Hòa với 268 ca nhiễm và gần 400 trường hợp F1.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Đồng Nai cũng đã quyết định gia hạn thời gian phong tỏa toàn bộ phường Hóa An đến ngày 1 tháng 8.